Trên thị trường. Các ngân hàng tư nhân lớn đều niêm yết ở trong mức này.
Số ít các ngân hàng thương mại niêm yết lãi suất trên 7% cho kỳ hạn này.
Bốn ngân hàng thương mại nhà nước lớn là BIDV, Vietinbank, Vietcombank, Agribank đều niêm yết ở mức 5,5% một năm, thấp hơn nhiều so với các ngân hàng khác.
Từ ngày 1 tháng 8, Vietnam Airlines sẽ chuyển sang áp dụng chính sách hành lý hệ kiện thay cho chính sách hành lý hệ cân trên các chuyến bay nội địa và quốc tế.
Theo đó, khách phổ thông được mang một kiện hành lý xách tay có tổng trọng lượng tối đa 12 kg. Khách phổ thông đặc.
Và thương gia được mang hai kiện hành lý xách tay có tổng trọng lượng tối đa là 18 kg thay vì 7 kg mỗi kiện như trước đây.
Với hành lý ký gửi, tùy theo hạng vé và đường bay sẽ được hưởng tiêu chuẩn hành lý miễn cước từ 1 đến 2 kiện, mỗi kiện có trọng lượng từ 23 đến 32 kg.
Cũng từ ngày 1 tháng 8, nếu để khách du lịch bỏ trốn, công ty lữ hành sẽ bị phạt theo quy định tại Nghị định 45/2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch.
cụ thể từ ngày một tám hai nghìn mười chín các công ty kinh doanh du lịch để khách bỏ trốn
Các công ty kinh doanh du lịch để khách bỏ trốn tại nước ngoài hoặc ở lại Việt Nam trái phép sẽ bị phạt 80 đến 90 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh, thu hồi thẻ hướng dẫn viên.
Cùng với sự dịch chuyển sản xuất từ Trung Quốc, những đổi mới về chính sách, các hiệp định thương mại mà Việt Nam tham gia ký kết đã tác động đáng kể đến thị trường bất động sản công nghiệp, trong đó ngành công nghiệp ô tô được đánh giá là rất tiềm năng.
Các đơn vị tư vấn, chuyên gia bất động sản đang dành sự chú ý đặc biệt đến phân khúc bất động sản công nghiệp.
Sự ra mắt của nhà máy sản xuất ô tô VinFast tại Hải Phòng, kế hoạch xây dựng trung tâm sản xuất ô tô của Thaco tại khu liên hợp Chu Lai, Trường Hải ở Quảng Nam, hay kế hoạch mở rộng sản xuất của các nhà lắp ráp xe ô tô lớn đang tạo ra cơ hội tăng trưởng cho bất động sản công nghiệp.
Không chỉ các nhà lắp ráp mà cả các nhà sản xuất và cung cấp phụ tùng ô tô cũng đang khiến cho nhu cầu về bất động sản công nghiệp tăng lên.
Theo CBRE, các giao dịch bất động sản công nghiệp nổi bật trong thời gian qua có thể kể đến như Camoplast, Soliden châu Âu với 70.000 m2 cho nhà máy sản xuất lốp, Yazaki Nhật Bản với nhà máy sản xuất cáp điện ô tô rộng 39.000 m2. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 giờ ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc.